Trong phiên thảo luận tại hội trường vào chiều nay về việc thực hiện chính sách pháp luật về quy hoạch, quản lý, sử dụng đất đai tại đô thị.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà đã giải trình làm rõ vấn đề các đại biểu quan tâm.
Chung quanh nội dung quy hoạch treo, nguyên nhân dẫn đến khiếu kiện đất đai, lãng phí, thất thoát đất đai.
Qua thảo luận, các đại biểu đã đề cập đến nhiều hạn chế của công tác quy hoạch quản lý sử dụng đất đai.
Trong đó, các đại biểu đề nghị cần có chế tài xử lý các quy hoạch, dự án treo.
Trong thời gian tới thì Bộ Xây dựng sẽ tiếp tục rà soát để đề xuất sửa đổi bổ sung một số quy định để bảo đảm sự kiểm soát chặt chẽ.
Quá trình lập, phê duyệt và thực hiện quy hoạch, điều chỉnh quy hoạch đưa ra một cái công cụ để chúng ta có thể tổ chức đánh giá.
Cái việc thực hiện quy hoạch một cách thường xuyên hơn, hiệu quả hơn để rà soát loại bỏ ngay ra những cái vấn đề.
Quy hoạch treo, dự án treo.
Về ý kiến đại biểu liên quan đến khiếu kiện đất đai kéo dài, thất thoát, lãng phí đất đai, Bộ Tài nguyên và Môi trường nhận định.
Một trong những nguyên nhân chính là phương pháp định giá đất đai.
Trên thực tế là chúng ta đã áp dụng cả 5 phương pháp tính toán, nhưng việc tổ chức triển khai phương pháp đó nào?
Năng lực để triển khai thực hiện ra sao có vấn đề và bên cạnh đó là chúng ta thiếu những cái điều kiện.
Như là hiện nay chúng ta đã thiết chế ra những định chế thị trường như là trung tâm phát triển quỹ đất, như là cái quỹ để.
Phát triển quỹ đất. Nếu các trung tâm, các quỹ này phát triển đúng thì báo cáo đại biểu Quốc hội là chúng ta không khó khăn.
Để giá thị trường.
Năm 2019, Bộ Xây dựng sẽ hoàn thành cổng thông tin điện tử quốc gia về quy hoạch đô thị. Đây được coi là công cụ để người dân.
Giám sát việc thực hiện quy hoạch, hạn chế việc lấy quy hoạch đô thị là công cụ tạo ra lợi ích nhóm.